Được cái tiến trình tích cực trên bán đảo Triều Tiên. Vâng, điều đó cho thấy cái sự thiện chí có thể gặp gỡ và trao đổi bất kỳ lúc nào để giải quyết mọi cái khúc mắc.
Và người ta cũng đã chú ý rất nhiều tới những cái cách tiếp đón, cách hai nhà lãnh đạo này gặp nhau.
Vậy thì những cái điểm nhấn ấn tượng nào theo nhà báo đối với cuộc gặp thượng đỉnh vừa qua?
Theo tôi nghĩ thì là cái điểm ấn tượng mạnh nhất và cái điểm nhấn có lẽ là nổi bật nhất trong cái hội nghị cấp cao liên triều lần thứ 3 2018 vừa qua tại Bình Nhưỡng.
Thì đó chính là cái bầu không khí thiện trí và cởi mở.
Cái bầu không khí thiện chí cởi mở đó nó khác hẳn những cái tâm lý có thể nói là thăm dò hay là thậm chí là dè chừng mà thường thấy trong cái cuộc gặp liên triều trước đây.
Và cái bầu không khí thiện chí và cởi mở đó có thể nhìn thấy ở những cái điểm nổi bật như thế này.
Thứ nhất, chúng ta thấy đây là cái lần đầu tiên kể từ khi lên nắm quyền vào năm 2011.
Thì nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã tiếp đón ra tận sân bay để tiếp đón một vị khách nước ngoài, một nhà lãnh đạo nước ngoài.
Thì hai nhà lãnh đạo hai miền đều đã.
Đã có những cái cử chỉ hết sức là thân thiện và như là những trao đổi những nụ cười, rồi là những cái bắt tay, những cái ôm hôn thắm thiết trong tiếng hò reo của đám đông ngay tại sân bay.
Và cử chỉ thân thiện và thiện chí này đã cho thấy là báo hiệu hay là cái dấu hiệu đầu tiên cho thấy là cái không khí thiện chí, cởi mở và ấm cúng cho các cái cuộc gặp sau đó.
Thứ hai, đây cũng là lần đầu mà nhà lãnh đạo Triều Tiên tiếp một vị khách nước ngoài, tiếp một tổng thống Hàn Quốc tại trụ sở trung ương của Đảng Lao động Triều Tiên.
Và rõ ràng chỉ riêng điều này thôi thì chúng ta cũng có thể thấy rằng là Triều Tiên, Bình Nhưỡng rất coi trọng cái cơ hội lịch sử lần này và có thể nói là coi Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in như là người một nhà.
Một điểm nữa, một cái hình ảnh nữa mà tôi cho là cũng rất là ấn tượng và điểm nhấn trong cái dịp hội nghị cấp cao liên triều lần này, đó là cái chuyến thăm của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cùng với nhà lãnh đạo Kim Jong Un đến cái ngọn núi thiêng Paektu, và một cái ngọn núi linh thiêng rất là mang ý nghĩa biểu tượng của người Triều Tiên.
Ở Triều Tiên. Thì cái chuyến thăm mang tính biểu tượng cao này có thể là dấu hiệu cho thấy cái triển vọng hợp tác rất tích cực giữa hai nước trong tương lai, đặc biệt là trong vấn đề kinh tế. Đó là những cái điểm nhấn tôi cho là ấn tượng nhất trong cái dịp hội nghị vừa qua.
Vâng, rõ ràng là khi nói về những cái hội nghị thượng đỉnh liên triều như này thì một cái cảm giác gần gũi thân thiện đã được tạo ra, nhưng không phải là tất cả đều không có những cái sự sắp đặt.
Người ta hình dung đây như là một cái show trình diễn rất là.
Lớn của hai nhà lãnh đạo này.
Người ta hướng đến những chú ý tới những cái cử chỉ ngoại giao như là ngoại giao ẩm thực này, ngoại giao trang phục này.
Và người ta còn nói tới cả ngoại giao khiêm nhường của nhà lãnh đạo Triều Tiên khi nói về vấn đề kinh tế nữa.
Nhưng mà cái thông điệp mà quan trọng nhất được đưa ra ở đây chính là vấn đề về phi hạt nhân hóa.
Thì nhà báo đánh giá như thế nào về thông điệp phi hạt nhân hóa được đưa ra tại cái tuyên bố tháng 9 vừa rồi?
Liệu đó có thể coi là một cái bước đột phá để tạo ra những cái sự triển vọng đạt được?
Cái mục tiêu mà như nước Mỹ đưa ra là phi hạt nhân hóa vào năm 2050.
Theo tôi thì có hai cái điểm đặc biệt đáng chú ý trong cái cam kết của Bình Nhưỡng liên quan đến vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Thứ nhất đó là cái đóng cửa cái tổ hợp hạt nhân Yongbyon.
Một trong những cái điểm nóng mà một cái tâm điểm mà không chỉ Mỹ mà cộng đồng quốc tế cũng rất là quan ngại về cái tổ hợp hạt nhân này.
Thứ hai đó là cam kết của Bình Nhưỡng cũng như là của cả Hàn Quốc.
Phối hợp để loại bỏ mọi nguy cơ, mọi yếu tố mà có thể dẫn tới đụng độ quân sự giữa hai miền.
Tuy nhiên còn nói rằng là để có thể hoàn tất cái mục tiêu này như điều mà Mỹ mong muốn vào năm 2021 như là Mỹ đề cập.
Thì thật sự cũng còn cần nhiều những yếu tố nữa sau những cái cam kết này.
Nhưng dù sao thì đây cũng rõ ràng là một cái bước tiến, bước đi rất là quan trọng, một cái chuyển động quan trọng.
Bởi vì lần đầu tiên hai lãnh đạo bàn chi tiết hơn về vấn đề phi hạt nhân hóa.
Trên bán đảo Triều Tiên và nó cũng thu hút được sự chú ý của dư luận quốc tế nữa.
Bây giờ thì chúng ta hãy cùng xem các nhà lãnh đạo trên thế giới nói gì về cuộc gặp vừa qua.
Tuyên bố chung tháng 9 của hai nhà lãnh đạo Triều Tiên Hàn Quốc là một lời nguyện ước hòa bình và giấc mơ với người dân bán đảo Triều Tiên và thế giới.
Năm nay đánh dấu 65 năm ký hiệp ước đình chiến Triều Tiên, hòa bình đến thật muộn.
Chúng ta không thể để cơ hội hòa bình này một lần nữa bị bỏ lỡ.
Chúng tôi ủng hộ bước đi của hai nhà lãnh đạo Triều Tiên và Hàn Quốc.
Chúng tôi tin rằng điều quan trọng trong tiến trình hòa bình Triều Tiên phụ thuộc vào việc bình thường hóa quan hệ giữa Triều Tiên và Mỹ.
Cùng với các nỗ lực quốc tế, tôi nghĩ rằng giờ đã đến lượt tôi cần có cuộc gặp với nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Để giải quyết các vấn đề liên quan tới Triều Tiên như hạt nhân, tên lửa và bắt cóc.
Thưa nhà báo Chu Hồng Thắng.
Lịch sử cũng đã cho thấy là các cuộc gặp thượng đỉnh liên triều đã được diễn ra.
Nhưng cũng đã cho thấy những cái bài học về cơ hội đã bị bỏ lỡ như thế nào.
Ở thời điểm này thì những cái rủi ro hay những cái thách thức nào đang chờ đợi ở phía trước đối với việc hoàn thành các cái mục tiêu hòa bình cũng như là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên?
Trước hết là nhìn ngay từ chính những cái cam kết của Bình Nhưỡng.
Dù được hoan nghênh xong theo giới bình luận quốc tế, người ta nhìn thấy rằng là dù cái cam kết đó được hoan nghênh.
Nhưng những cái cam kết của Bình Nhưỡng thật sự là chưa cho thấy được cái triển vọng cụ thể là đóng góp của những cam kết đó cho cái tiến trình phi hạt nhân hóa.
Trong các cam kết đó chưa có cái lộ trình, chưa có kèm theo những cái mốc thời gian cụ thể để đạt được từng bước từng bước cái tiến trình phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên đó.
Đặc biệt cái cam kết mà Bình Nhưỡng đưa ra đó lại kèm theo cái điều kiện.
Triều Tiên chỉ dỡ bỏ các cơ sở hạt nhân Yongbyon của mình kèm theo điều kiện nếu Mỹ.
Có những hành động tương thích. Vậy đó sẽ là một cái thách thức tương đối lớn.
Trong khi đó thì Mỹ lại tiếp tục úp mở cái khả năng nối lại các cuộc tập trận.
Cái điều mà Triều Tiên họ kịch liệt phản đối và có thể là một cái lý do, một cái nguyên nhân để có thể là xóa bỏ mọi những cái cam kết giữa hai bên.
Đấy là cái điểm thứ hai.
Thứ ba, trong vấn đề, theo tôi thì trong vấn đề hạt nhân Triều Tiên hay là vấn đề hòa bình ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Thì không thể không nhắc tới yếu tố Trung Quốc ở đây.
Mặc dù là Bắc Kinh cũng hoan nghênh những cái cam kết mới nhất của Bình Nhưỡng.
Và khẳng định là tiếp tục đóng góp thúc đẩy cái tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Cũng như là đóng góp vào cái tiến trình hòa giải giữa hai miền Triều Tiên.
Nhưng các cam kết của Trung Quốc đến nay thì theo quan điểm của Mỹ cũng như một số bên.
Thì vẫn chưa thật sự làm họ thỏa mãn.
Và họ đánh giá rằng những cái cam kết đó vẫn chưa đủ cái độ nặng ký.
Để có thể là đưa Triều Tiên trở lại bàn đàm phán.
Hoặc là buộc Triều Tiên từ bỏ các chương trình hạt nhân của mình.
Thì đó là những cái thách thức sắp tới trong cái tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Vâng, với những phân tích như vậy thì cũng lý giải vì sao.
Vẫn còn rất nhiều những cái sự băn khoăn, những nghi ngờ.
Khi nhìn cả lịch vào lịch sử và nhìn vào cả các cái yếu tố hiện tại.
Và nhiều người cho rằng là đặt ra câu hỏi là Triều Tiên làm sao có thể dễ dàng, nhanh chóng.
Từ bỏ vũ khí hạt nhân vốn được xem như là một cái thanh bảo kiếm hộ quốc của mình.
Nếu không nhìn vào những cái động thái như nhà báo nói là tương tự từ phía các nước phương Tây.
Đặc biệt là từ nước Mỹ.
Nhưng dù sao thì chúng ta cũng đã thấy là cành ô liu cũng đã được Triều Tiên chìa ra một cách rất là rõ ràng.
Bây giờ thì thế giới chờ đợi gì từ Tổng thống Mỹ Donald Trump để mang lại cái niềm tin cho phía Triều Tiên?
Một điểm đáng hoan nghênh chúng ta có thể nhìn thấy ngay sau khi mà hai nhà lãnh đạo hai miền Triều Tiên.
Ký cái tuyên bố chung tháng 9 tại Bình Nhưỡng.
Thì Tổng thống Mỹ đã ngay lập tức đã có cái động thái rất đáng là hoan nghênh.
Đó là ca ngợi, hoan nghênh cái cam kết của Bình Nhưỡng.
Và đánh giá đó là một cái tín hiệu đáng mừng đối với tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Tuy nhiên thì theo ý kiến của riêng tôi thì cái lời khen ngợi cũng như là cái động thái hoan nghênh của Mỹ cũng chưa đủ.
Để có thể tiến tới các cái hành động, những cái nấc thang tích cực hơn.
Ví dụ như là Mỹ dỡ bỏ cấm vận Bình Nhưỡng.
Hay là thay đổi cái cách tiếp cận trong cái vấn đề hạt nhân đối với Triều Tiên chẳng hạn.
Người phát ngôn Nhà Trắng mới nhất đã khẳng định rằng là bác bỏ cái điều kiện.
Nhà Trắng bác bỏ cái điều kiện.
Điều kiện ở đây trong nháy nháy mà Bình Nhưỡng đưa ra đó là Mỹ phải có hành động tương xứng.
Đối với lại cái cam kết của Bình Nhưỡng là dỡ bỏ hoàn toàn các cái cơ sở hạt nhân của mình.
Vì rõ ràng ở đây là cái điều mà dư luận đang chờ đợi nhiều nhất.
Đó là cái sự thay đổi hoặc sự điều chỉnh.
Ít nhất là cái sự điều chỉnh.

Lập trường, cái quan điểm của Mỹ.
Cái thứ tự các cái bước đi trong cái việc là.
Trong cái tiến trình phi hạt nhân hóa của Mỹ.
Nếu có một cái sự điều chỉnh nhất định thì hai bên mới có thể tiến gần lại nhau hơn.
Chứ nếu tiếp tục duy trì các quan điểm hiện nay.
Với phía Mỹ là đòi hỏi Triều Tiên phải phi hạt nhân hóa trước khi mà đối thoại.
Và ngược lại, Triều Tiên lại đề nghị Mỹ thay đổi quan điểm thù địch.
Trước khi dỡ bỏ các cái cơ sở hạt nhân.
Thì nếu không có sự điều chỉnh của cả hai bên.
Mà ít nhất là từ Mỹ ở thời điểm này.
Thì sẽ rất khó có những cái diễn biến tích cực mới.
Trong cái tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên tới đây.
Cần phải có, người ta gọi là hai bàn tay vỗ.
Thì mới tạo ra được những cái tiếng kêu.
Mà để mang lại cái sự hòa bình nhiều hơn nữa.
Và rõ ràng là chúng ta chờ đợi nhiều hơn thiện chí.
Từ nước Mỹ bởi mục tiêu năm 2021.
Trước khi nhiệm kỳ của ông Donald Trump kết thúc.
Là do nước Mỹ đưa ra.
Và họ cần phải có những thiện chí để thực hiện điều này bằng thực tế.
Vài ngày tới đây thì chúng ta sẽ thấy những cái thông điệp.
Cụ thể sẽ được đích thân Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Chuyển tới người đồng minh của mình.
Là nước Mỹ tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Quả bóng hòa bình đang nằm trong tay Tổng thống Donald Trump.
Và việc ông đưa ra những bước đi cụ thể nào?
Để đáp lại thiện chí của Bình Nhưỡng.
Sẽ là phép thử quan trọng cho mong muốn thúc đẩy tiến trình.
Phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Chúng ta sẽ cùng cũng không quên.
Vai trò quan trọng của những đối tác khác.
Trên bàn đàm phán sáu bên vấn đề Triều Tiên.
Như là Trung Quốc, Nhật Bản hay là Nga.